Đây là tòa nhà trung cư mini số 166, 168 Khương Đình. Cũng giống như hệ thống cảnh báo cháy của tòa trung cư CT3 Hoàng Cầu.
Ở tầng hầm của trung cư này cũng trang bị đầy đủ thiết bị chữa cháy và hệ thống cảm biến kết nối với tủ báo cháy tự động.
Nhưng điểm khác biệt là toàn bộ giải pháp công nghệ cảnh báo cháy nhanh thông qua một thiết bị nhỏ gọn này.
Từ thiết bị này, thông tin không chỉ được báo tới cư dân trong trung cư bằng hệ thống còi, đèn báo cháy ở từng tầng.
Mà ngay lập tức nó còn được gửi đến điện thoại người sử dụng và cơ quan chức năng.
Sau một thời gian khoảng tầm 6 tháng nay sử dụng thì nó cũng rất là ổn.
Nó rất là tiện ích là nó được cập nhật ở phần mềm báo cháy trong điện thoại.
Nó kể cả bất cứ tôi đi ở đâu hoặc làm gì, khi ở nhà có vấn đề nó sẽ báo về điện thoại chúng tôi thì tôi sẽ biết rõ hơn.
Khởi nguồn ý tưởng từ năm 2015, nhưng nhóm tác giả trẻ này phải mất 2 năm để hoàn thành việc lập trình phần mềm.
Thiết kế phần cứng và thử nghiệm sản phẩm trong điều kiện thực tế.
Đây là toàn bộ thiết bị của hệ thống chia làm hai phần.
Thứ nhất là cho các hộ dân cư đơn lẻ, thứ hai là cho hệ thống chung cư.
Thì thiết bị bao gồm một nút nhấn khẩn cấp, thứ hai là các bộ còi đèn để xuất tín hiệu cảnh báo khi mà có sự cố.
Thiết bị được kết nối tới trung tâm chỉ huy qua ba đường.
Thứ nhất là đường internet, thứ hai là đường 3G hoặc GPRS, thứ ba là qua tin nhắn.
Với ba đường truyền như vậy thì thiết bị có khả năng dự phòng khi một trong ba đường truyền bị mất kết nối.
Trong tình huống khẩn cấp, người sử dụng có thể nhấn nút cảnh báo tại thiết bị.
Đây là cái màn hình đặt tại công an phường hay là các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Thì sẽ thể hiện được vị trí của thiết bị cảnh báo.
Thứ hai là thông tin về người quản lý.
Hoặc là số điện thoại để liên hệ và thời gian cảnh báo.
Cùng lúc đó thì trên điện thoại của người dùng sẽ hiện tin nhắn thể hiện được cảnh báo tại thiết bị.
Ngược lại, khi xảy ra sự cố mà hệ thống cảnh báo bị lỗi hoặc đường truyền qua Internet bị cháy, hỏng.
Thì thông qua phần mềm cài đặt trên điện thoại, người dùng cũng có thể trực tiếp gửi các cảnh báo đến trung tâm chỉ huy và cơ quan chức năng.
Ngoài thiết bị phần cứng, chúng tôi còn cung cấp một giải pháp phần mềm trên iOS và Android.
Đó là phần mềm TVSafe, phần mềm hoạt động tương tự như thiết bị cảnh báo, có chức năng là gửi thông tin cảnh báo về trung tâm chỉ huy.
Thay vì nhấn nút cảnh báo trên thiết bị phần cứng, người sử dụng có thể nhấn nút cảnh báo tại phần mềm trên điện thoại.
Thì ngay lập tức thông tin cảnh báo sẽ được gửi lên trung tâm chỉ huy.
Những giải pháp trước đây truyền thống mà không có các hệ thống kết nối, không có các cái sensor cảm biến phù hợp.
Thì sau thời gian vận hành rất nhiều nhược điểm.
Nhưng mà với giải pháp mới ứng dụng nhiều công nghệ hơn thì giúp khắc phục các nhược điểm đó.
Cái công nghệ của Techpad phù hợp với điều kiện Việt Nam, giá thành phải chăng, dễ triển khai, dễ bảo dưỡng.
Và rất rất phù hợp với cả hành vi tâm lý sử dụng người Việt. Cái đấy tạo nên sức cạnh tranh của sản phẩm.
Giải pháp có thể giúp đáp ứng nhu cầu của các đối tượng như người già, phụ nữ, đặc biệt là phụ nữ đang mang bầu.
Những người thường xuyên tham gia giao thông, các khu nhà riêng biệt thự khi tình huống nguy cấp xảy ra.